Thưa quý vị, vào sáng ngày 13 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt 14 năm tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Đoàn Quang Viên, trú tại Lâm Đồng về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ năm 2017, Nguyễn Đoàn Quang Viên với vai trò là thành viên của tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đã móc nối với Trần Công Khải trú tại tp hcm.
Để thực hiện các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Sau khi Khải bị bắt và bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh phạt 8 năm tù giam về tội hoạt động.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân với chính sách khoan hồng của nhà nước.
Viên không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, bị cáo không ăn năn hối cải mà tiếp tục có các hoạt động chống phá quyết liệt hơn.
Viên được phong cấp hàm thiếu tá, tự phong là Cục trưởng Cục Tâm lý Chiến, Tổng cục Chiến tranh Chính trị.
Để thực hiện các hành vi tuyên truyền lôi kéo người tham gia tổ chức.
Cụ thể, Viên đã in ấn hàng trăm nghìn trang tài liệu tuyên truyền dán tại các nơi công cộng.
Và đã móc nối được với nhiều đối tượng cùng tham gia.
Xét thấy hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đoàn Quang Viên.
Bốn năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, phạt quản chế 5 năm kể từ khi hết thời hạn chấp hành phạt tù.
Sau một thời gian điều tra, Công an tỉnh Ninh Bình và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã tổ chức triệt phá bắt giữ 5 đối tượng gồm Trịnh Việt Linh trú tại tỉnh Ninh Bình, Đào Duy Hoàng.
Bùi Tiến Lượng, Nguyễn Xuân Lộc, Lò Văn Lượng cùng chú tại thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi đánh bạc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, cơ quan công an thu giữ 5 máy tính xách tay.
Hai máy tính để bàn, 10 điện thoại di động, hơn 300 sim điện thoại và các công cụ phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận từ tháng 8 năm 2021, Trịnh Việt Linh thuê Đào Duy Hoàng lập các trang web.
Để tổ chức đánh bạc thông qua mã chuyển tiền của ví điện tử Momo, đồng thời.
Các đối tượng còn lại điều hành, quản lý, duy trì hoạt động của các trang web này.
Chỉ từ tháng 12 năm 2022 đến đầu tháng 1 năm 2023, đã có khoảng 2.000 đối tượng truy cập vào các trang web trên đánh bạc.
Với tổng số tiền trên 400 tỷ đồng.
Vào tối qua, đối tượng dùng súng sát hại hai người trong cùng một ngày gây hoang mang dư luận, Lê Nguyễn Minh Tuấn.
Quê ở Hà Nam đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Bắc Ninh tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Dạng sáng ngày 13 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh nhận được tin báo về việc.
Dạng sáng cùng ngày tại quán karaoke massage tẩm quất Xuân Hương Sky ở khu phố Minh Khai, phường Đông Ngàn.
Thành phố Tử Sơn xảy ra vụ bắn súng làm một người chết.
Vào cuộc, Công an Bắc Ninh đã tổ chức ra soát điều tra xác định đối tượng gây án là Lê Nguyễn Minh Tuấn, nhân viên của quán.
Khi bắt giữ Tuấn tại nơi lẩn trốn, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng, 11 viên đạn.
Trong đó có một viên đạn đã lên nòng và ba con dao nhọn.
Bước đầu Tuấn khai nhận do ức chế vì hay bị anh Vũ Văn Thiềm là quản lý của quán thường xuyên gây áp lực.
Chửi mắng nên Tuấn đã sử dụng khẩu súng ngắn dạng súng M1911 bắn liên tiếp hai phát vào đầu bên phải.
Làm anh Thiềm chết ngay tại chỗ.
Sau đó Tuấn bỏ trốn đến huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trước khi sát hại anh Thiềm thì cùng ngày tại tỉnh Nam Định, Tuấn đã dùng súng sát hại một người quen là Nguyễn Văn Viện.
Cũng vì mâu thuẫn cá nhân.
Viện tử vong thì Tuấn đã đón taxi về thành phố Từ Sơn của tỉnh Bắc Ninh và tiếp tục gây ra án mạng trên.
Chỉ vì mâu thuẫn của cá nhân với một nam thanh niên tên là Quốc Hưng không rõ lai lịch mà Đặng Văn Nhật Hoàng.
Tuổi đã rủ thêm nhóm bạn hơn 10 người, trong đó có Nguyễn Tấn Minh Hiếu, Trương Văn Hải và Thái Minh Dũng.
Dùng hung khí đuổi chém khiến hai thanh niên bị thương tích nặng.
Công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng về hành vi giết người.
Cụ thể vào tối ngày 19 tháng 8 năm 2022, Hiếu, Hoàng, Hải và Dũng cùng nhau chuẩn bị hung khí.
Tìm nhóm của Quốc Hưng để trả thù.
Đến dạng sáng ngày 20 tháng 8, Hiếu, Dũng và Hải phát hiện Trương Công Quốc và Trần Danh Quyền đang tụ tập nên là cầm dao bầu áp sát.
Dùng dao chém liên tục khiến Quốc và Quyền bị thương, mất lái đâm vào hàng rào bê tông.
Hậu quả Quốc và Quyền bị thương tích nặng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng giả danh công an.
Dùng hung khí khống chế một người dân để cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 1, Công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp nhận tin báo của anh Trần Hoàng Hiệp.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, anh Hiệp đang nằm nghỉ ở bờ đập hồ Ea Cao, xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bị hai đối tượng đến tự xưng là công an rồi khống chế ép lên xe máy trở về trụ sở làm việc.
Sau khi chở đi được khoảng 2 cây số vào đường dãy cà phê vắng người.
Đối tượng ngồi sau rút cây kéo nhọn khống chế cướp sợi dây chuyền của anh Hiệp.
Đang đeo trên cổ rồi tẩu thoát. Sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người bị hại thì chúng tôi xác.
đưa ra xử lý theo quy định pháp luật
Vào cuộc điều tra đến ngày 11 tháng 1, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Bắt giữ hai đối tượng mạo danh công an gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Đó là Phan Ngọc Vũ, 40 tuổi, trú tại phường Tự An và Vũ Thanh Hổ, 39 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó, Vũ từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, cả hai nghiện ma túy.
Ngày năm tháng 1, vì cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Nên Vũ đã rủ Hổ đi tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt. Khi đi thì em có chuẩn bị một cái kéo trong xe để thực hiện hành vi. Khi thấy có một thanh niên nằm bên đường á, thì em có thấy trên cổ đeo một sợi dây chuyền. Thì em lúc đó mở cốp ra thì em lấy cái kéo ra bỏ trong túi.
Tự xưng là em là công an xã và mời người đó về công an xã làm việc. Thì người đó có xin, thì Hổ mới kêu là thôi lên xe để chở đi tới chỗ làm.
Người đó lên trên xe là ngồi ở giữa, em ngồi ở sau.
Xong thì Hổ có chở đi lòng vòng lòng vòng khúc đó một hồi thì tới con đường vắng.
Không có ai thì em mới ngồi sau để bứt sợi dây chuyền.
Sau khi cướp được sợi dây chuyền, cả hai mang đến một tiệm vàng ở phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bán được hơn 7 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Hiện vụ án đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý nghiêm.
Hai đối tượng trước pháp luật.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về việc bị bốn đối tượng đi trên ghe công suất lớn.
Để trộm cắp tài sản, công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã vào cuộc để làm rõ.
Bốn đối tượng là Bùi Văn Trọng, Nguyễn Minh Tý, Bùi Hữu Đông và Lý Công Vinh đều là người địa phương.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi trộm cắp.
Cụ thể vào chiều tối ngày 9 tháng 1, cả nhóm bàn bạc và rủ nhau lấy trộm ốc bẫy mực.
Của người khác để bán kiếm tiền chia nhau.
Sau đó các đối tượng đã dùng ghe ra biển để thực hiện hành vi trên.
Khi cả nhóm đang lấy trộm khoảng 4 con ốc trị giá khoảng 40 triệu đồng thì bị người dân phát hiện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Và tạm giam các đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Tàng trữ buôn bán gần 200 kg pháo nổ, Nguyễn Văn Anh trú tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu tạm giữ.
Vào chiều ngày 12 tháng 1, Công an huyện Vĩnh Cửu tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Vĩnh Tân.
Phát hiện Nguyễn Mạnh Tiến đang tàng trữ hai hộp pháo nổ.
Tiến thừa nhận mua số pháo này của Nguyễn Văn Anh để sử dụng trong dịp Tết.
Ngay sau đó, công an huyện Vĩnh Cửu đã triển khai lực lượng kiểm tra khám xét nhà của Nguyễn Văn Anh.
Qua đó phát hiện gần 190 kg pháo nổ các loại.
Nguyễn Văn Anh thừa nhận mua số pháo trên qua mạng xã hội để về bán kiếm lời.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đang tiến hành điều tra truy bắt các đối tượng gây ra vụ hỗn chiến.
Khiến ba người bị trọng thương.
Trước đó vào khuya ngày 13 tháng 1 tại quán nhậu thuộc địa bàn khu phố Lập Thành, thị trấn Dầu Giây, huyện Thống Nhất.
Có hai nhóm thanh niên khoảng 15 người lao vào ẩu đả nhau, dùng bàn ghế ly chén đánh nhau.
Vụ hỗn chiến khiến cho Lê Quang Phước, Mai Quang Trải và Phan Ngọc Nguyên.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Dầu Giây và công an huyện Thống Nhất đã có mặt để bảo vệ hiện trường.
Điều tra truy bắt các đối tượng có liên quan.
Báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền, ba người trong cùng một gia đình.
Ở xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang vừa bị công an huyện Phụng Hiệp xử phạt hành chính số tiền hơn 7 triệu đồng.
Vào ngày 27 tháng 11 năm 2022, một nhà dân.
Ở ấp Mỹ Chánh A, xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp xảy ra cháy căn bếp bằng vách lá.
Chủ nhà báo trong chiều và tối cùng ngày và liên tiếp sau đó xảy ra gần 100 vụ.
Các vật dụng tự bốc cháy tại các vị trí khác nhau trong nhà, ước tính thiệt hại khoảng 50 triệu đồng.
Qua điều tra, vợ, con trai và con dâu của chủ nhà thừa nhận trừ vụ cháy đầu tiên.
Thì hầu hết các vụ cháy còn lại là do ba người này tự đốt nhằm tạo thông tin hiếu kỳ cho người dân.
Cung cấp thông tin cho cơ quan báo chí, các youtuber đăng bài cũng như nhận sự hỗ trợ vật chất từ người khác.
Và đã nhận được hơn 6 triệu đồng cùng nhiều vật dụng thiết yếu.
Vào ngày hôm qua 13 tháng 1 tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì.
Phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, công an huyện Mộc Châu.
Tiểu đoàn 2, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc đã phá thành công chuyên án.
Bắt giữ thành công một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối tượng là Sồng A Khai, tên gọi khác là Sùng A Khai, trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông.
Bị bắt theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La về tội mua bán.
Trái phép chất ma túy. Trong quá trình bắt giữ, dẫn giải Sông A Khai, người nhà đối tượng và một số người dân.
Tại bản Co Tang đã có hành vi chống đối lực lượng công an, dùng đá ném vào người.
Xe dùng gậy đánh khiến đồng chí Cà Văn Nghĩa, cán bộ công an huyện Vân Hồ bị thương nhẹ và hư hỏng.
Gương chiếu hậu xe đặc trùng của lực lượng công an. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.